Trường Đại học Y Dược Huế đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập năm 1957 năm 2017 và đón nhận huân chương độc lập hạng 3.
Hiện nay, trường Đại học Y Dược Huế đang đào tạo 22 chuyên ngành đại học và 89 chuyên ngành sau đại học với quy mô tuyển sinh hàng năm gần 12.000 sinh viên, học viên cao học và nghiên cứu sinh.
Trường cũng đã xây dựng, phát triển bệnh viện trường và các trung tâm điều trị kỹ thuật cao với quy mô tiếp nhận khám điều trị gần 1 triệu bệnh nhân một năm.
Trong thời gian tới, trường Đại học Y Dược Huế phấn đấu xây dựng trường thành trường đại học khoa học sức khỏe trọng điểm, chất lượng cao theo hai định hướng thực hành và nghiên cứu.
Có năng lực giao lưu hợp tác trong nước và quốc tế nhằm đào tạo nguồn nhân lực y tế chất lượng cao, phát triển bệnh viện trường theo hướng trung tâm trường viện là thành viên trung tâm y tế chuyên sâu khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Thư ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga đã trao huân chương độc lập hạng 3 cho trường Đại học Y Dược Huế.